Hướng thiện là hai từ vô cùng ý nghĩa với những phạm nhân đang thi hành án tại các trại giam.
Nhưng để có được sự hướng thiện, đó là cả quá trình rất dài.
Giống như một sự chữa lành trong nhận thức.
Từ tâm lý chán nản buông xuôi, thậm chí chống đối khi mới bước chân vào trại giam.
Dần dần nhận ra những lỗi lầm của bản thân.
Để rồi tập trung cải tạo tốt, mong được giảm án, sớm trở về với xã hội.
Hành trình hướng thiện đó là cả một hành trình đầy chông gai của mỗi phạm nhân khi họ phải đấu tranh với chính bản thân mình.
Cùng với sự giúp đỡ của các cán bộ quản giáo.
Nhằm xây lại những mầm thiện.
Để rồi từ đó họ khao khát được sớm trở lại với cuộc sống bình thường.
với ước mơ hoài bão để làm lại cuộc đời
Đã khó, để giáo dục lại một con người đã phạm tội còn khó khăn hơn gấp nhiều lần.
Mỗi phạm nhân khi mới bước chân vào cánh cửa trại giam đều mang tâm lý hoang mang, chưa thích nghi được với cuộc sống hoàn toàn khác ở bên ngoài xã hội.
Do đó, mỗi cán bộ quản giáo phải luôn sâu sát, tìm hiểu, nắm chắc lý lịch, hoàn cảnh, nguyên nhân phạm tội của từng phạm nhân.
Từ đó có các biện pháp giáo dục, cải tạo hợp lý, đồng thời động viên cảm hóa, giúp phạm nhân cải tạo tốt.
Trại giam số 6 Bộ Công an đóng trên địa bàn xã Hạnh Lâm, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Hiện đang quản lý và cải tạo hơn 3.500 phạm nhân với 4 phân trại.
Nhiều năm qua, trại giam số 6 luôn tích cực đổi mới về các biện pháp quản lý, giáo dục phạm nhân.
Từng bước tạo môi trường giáo dục thân thiện, nhân văn, tạo động lực giúp phạm nhân an tâm tư tưởng, tích cực cải tạo, sớm trở thành công dân lương thiện.
phạm nhân nguyễn văn dinh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm

phạm nhân nguyễn văn dinh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm

Bên cạnh những biện pháp nghiệp vụ còn là sự nhân văn cảm thông, chia sẻ và động viên của các cán bộ quản giáo.
Đã giúp cho phạm nhân Nguyễn Văn Dinh nhận thức rõ hơn về sai phạm và tội lỗi của mình, từ đó tập trung cải tạo tốt.
Phạm nhân Nguyễn Văn Dinh vào trại giam số 6 chấp hành án với mức án 11 năm về cái tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì khi mới vào trại, phạm nhân.
Chưa xác định rõ cái tư tưởng, cho nên mới đến trại phạm nhân đang có những cái buồn chán, thiếu rèn luyện.
Nhưng mà sau khi nghiên cứu hồ sơ thì chúng tôi xác định rõ là phải có cái biện pháp cảm hóa, giáo dục, định hướng.
Bằng các công tác nghiệp vụ cũng như tâm tư nguyện vọng trao đổi, cho nên là dần dần phạm nhân Dinh đã định hướng được.

Dinh cũng như nhiều các phạm nhân khác đang chịu án tại trại giam.
Là mong từng ngày để sớm được trở về với gia đình.
Được bù đắp lại phần nào đó những tổn thương mà mình đã gây ra cho người thân suốt những năm tháng tuổi trẻ lầm lỡ.
Được trở lại là một công dân bình thường.
Cùng với tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản và có mức án 17 năm tù.
Phạm nhân Trần Thị Linh Chi, sinh năm 1986 tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã cải tạo tại trại giam số 6 được 7 năm.
Linh Chi từng là một giảng viên trẻ của trường Đại học Y khoa Vinh.
Tuổi trẻ lại muốn làm giàu nhanh, Chi đã vay mượn tiền để đầu tư kinh doanh.
Nhưng sau đó bị vỡ nợ, không có khả năng trả nên phải chịu trách nhiệm trước pháp luật. Vì thời điểm đó thì em cũng chưa hoàn thiện được suy nghĩ nhiều, là vì tuổi đang còn ít, với lại là sự va vấp giữa cuộc sống thì đang còn hạn chế, cho nên là mới.